Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, do ảnh hưởng của rìa nam rãnh áp thấp có trục ở khoảng 24 đến 27 độ Vĩ Bắc.
Kết hợp với vùng hội tụ gió lên đến mực 5.000 m trong đêm 21 và sáng sớm 22 tháng 7.
Ở Bắc Bộ có mưa rào và rông rải rác, riêng khu vực vùng núi có mưa vừa mưa to.
Các tỉnh Lai Châu, Lào Cai, Hà Giang, Tuyên Quang, Cao Bằng, Bắc Cạn có mưa rất to với lượng mưa phổ biến từ 20 đến 50 mm trong 12 giờ.
Có nơi trên 60 mm trong mười hai giờ, đề phòng lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, tuần từ ngày 22 đến ngày 28 tháng 7.
Thời tiết các khu vực trên cả nước vẫn còn khắc nghiệt.
Bắc Bộ đêm và sáng có mưa và rông rải rác, sau có mưa rào kèm khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Các tỉnh Trung Bộ nắng nóng và nắng nóng gay gắt, nguy cơ gây hại cao đến rất cao đối với cơ thể con người khi tiếp xúc trực tiếp với ánh nắng.
Đề phòng cháy nổ ở khu dân cư và cháy rừng.